Trong những năm qua, nguồn vốn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội luôn đồng hành cùng những hộ gia đình chính sách, hộ nghèo, những nông dân thiếu vốn sản xuất.
Chính nhờ nguồn vốn này mà nhiều hộ đã phát triển kinh tế vươn lên khá giả, nhiều gia đình thoát nghèo có thu nhập ổn định.
Trước đây, gia đình anh Đào Thành Trung ở khu 5 xã Tam Thanh, huyện Tân Sơn thuộc diện cận nghèo của xã.
Năm 2013, từ nguồn vốn vay dành cho hộ cận nghèo của Ngân hàng Chính sách và Xã hội huyện.
Gia đình anh Đào Thành Trung đã mạnh dạn đầu tư vào nhà xưởng chế biến chè và chăn nuôi.
Từ đó đã có thu nhập ổn định và tạo thêm việc làm cho người dân địa phương.

Nghèo thì có được sự hỗ trợ của nhà nước cho chúng em.
đến đúng các đối tượng thụ hưởng sử dụng đồng vốn chính sách có hiệu quả trên con đường giảm nghèo bền vững

đối với những đối tượng vay vốn phối hợp với các tổ chức hội đoàn thể tổ tiết kiệm vay vốn
để kiểm tra cái đồng vốn để làm sao để cái đồng vốn sử dụng có hiệu quả đúng mục đích

Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ, tính đến nay, tổng dư nợ tín dụng chính sách.
Trên địa bàn tỉnh đạt trên 3.500 tỷ đồng.
Trong đó, vốn cho đồng bào dân tộc thiểu số vay trên 70 tỷ đồng với hơn 6.700 hộ được vay vốn phát triển sản xuất.
Nguồn vốn này đã trở thành chiếc cần câu đối với những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Là điểm tựa để nhiều hộ gia đình hiện thực hóa mong ước cải thiện cuộc sống ngay trên mảnh đất quê hương mình.